Cùng với công tác tuyên truyền, ngành chức năng và lực lượng thanh tra, cảnh sát giao thông trong tỉnh đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm về quá tải quá khổ.
Việc xử lý vi phạm được thực hiện nghiêm theo quy định để tăng tính răn đe đối với các doanh nghiệp cá nhân cố tình vi phạm.
Theo đó, ngoài xử lý nghiêm tài xế vi phạm thì tổ chức cá nhân giao xe cho tài xế chở quá khổ quá tải cũng bị xử lý với mức phạt gấp 2 lần tài xế.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trên 100% thì mức phạt mà đối với tài xế điều khiển phương tiện thì mức phạt là từ 7 đến 8 triệu đồng.
Còn đối với mà doanh nghiệp và cá nhân tổ chức giao phương tiện vi phạm thì đối với mà cá nhân thì mức phạt thì từ 16 đến 18 triệu.
Còn đối với tổ chức doanh nghiệp thì mức phạt từ.
với sự kiên quyết của các doanh nghiệp các doanh nghiệp có thể tìm hiểu về mức phạt của các doanh nghiệp
Kiên quyết trong tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm của ngành chức năng.
Tình trạng xe quá tải quá khổ trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu từng bước được chấn chỉnh.
Trong thời gian tới, để công tác tuần tra kiểm soát và xử lý tình trạng trên được hiệu quả.
Ngành chức năng rất cần có sự quan tâm hỗ trợ của người dân.
Bởi tình trạng né trạm cân, trốn tránh lực lượng tuần tra kiểm soát của các cá nhân tổ chức cố tình vi phạm ngày càng tinh vi hơn.
Người dân hãy giám sát và tố giác những cái hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông nói chung.
Đến lực lượng công an và trong đó có xe chở quá khổ quá tải.
Nói riêng thì chúng tôi sẽ xử lý quyết liệt, đảm bảo là xử lý kịp thời.
Cùng với quyết tâm của lực lượng chức năng trong tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm của ngành chức năng.
Mức phạt tiền đối với vi phạm của tài xế và chủ xe theo Nghị định 171.
Cũng đang phát huy tính hiệu lực, hiệu quả của pháp luật trong xử lý tình trạng xe quá tải quá khổ.
Khi để xảy ra tình trạng trên, ngoài trách nhiệm dân sự, tài xế và tổ chức cá nhân giao xe vi phạm quá tải.
Còn phải chịu trách nhiệm hình sự đối với hành vi vi phạm của mình.
Ủy ban nhân dân thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa thống nhất cùng nhà đầu tư dự án hầm Phước Tượng Phú Gia.
Đề xuất miễn giảm mức phí qua trạm thu phí Bắc Hải Vân cho các hộ dân, đơn vị gần trạm thu phí.
Theo đó, chính quyền địa phương đã cùng nhà đầu tư dự án thống nhất danh sách gần 110 phương tiện ô tô của các hộ doanh nghiệp này.
Để trình miễn hoặc giảm một phần phí đường bộ.
Ngay khi nhận được kiến nghị của các hộ dân, thị trấn Lăng Cô đã làm công tác tuyên truyền, vận động để mọi người cùng có tinh thần chia sẻ.
Thực tế, ngoài các hộ dân bị ảnh hưởng đã được lập danh sách miễn giảm mức phí qua trạm thu phí.
Vẫn còn rất nhiều hộ dân trên địa bàn đi tuyến Lăng Cô ra Huế và Huế vào Lăng Cô bằng ô tô cũng được hưởng lợi ích của hai dự án hầm.
Nhưng không phải đóng phí vì không lưu thông qua dự án này.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, để thực hiện phương án tài chính hoàn vốn cho dự án BOT hầm Phước Tượng Phú Gia.
Rất cần sự chung tay tham gia của người dân, đơn vị cùng đảm bảo lợi ích hài hòa giữa ba bên, người dân, nhà nước và doanh nghiệp.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đây là công trình được Thủ tướng Chính phủ chấp thuận chủ trương triển khai thực hiện theo cơ chế đặc thù và áp dụng hình thức giao thầu.
Không thông qua lựa chọn nhà thầu từ giai đoạn lập dự án, khảo sát, thiết kế, thi công xây dựng cho đến giai đoạn hoàn thành.
Cầu vượt tại nút giao Ô Đông Mác Nguyễn Khoái dài 232,4 m, chiều rộng 12 m với tổng mức đầu tư gần 167 tỷ đồng.
Dự án sau khi đưa vào khai thác sử dụng sẽ góp phần khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông, giảm thiểu tai nạn giao thông.
Rút ngắn thời gian khi lưu thông qua khu vực này.
Tỷ đồng là tổng mức đầu tư xây dựng cầu vượt kết cấu vòm thép tại ngã tư Lê Hồng.
Phong, Nguyễn Bỉnh Khiêm, Hải Phòng.